Nhân chuyến thăm chính thức của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tới Vương quốc Bỉ.
Hai bên đã ra tuyên bố chung. Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu toàn văn của tuyên bố chung.
Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân đã thăm và làm việc chính thức.
Tại Vương quốc Bỉ từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 10 năm 2015.
Trong khuôn khổ của chuyến thăm, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã hội đàm với Thủ tướng Charles Michel.
Tiếp kiến nhà vua Philip, hội kiến Chủ tịch Hạ viện Siegfried Brecht.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã tiếp xúc với chính quyền vùng Flanders và vùng Wallonie.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Bỉ.
Tại hội đàm, hai thủ tướng đã hoan nghênh những bước phát triển liên tục và tích cực trong quan hệ song phương.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí tiếp tục mở rộng và làm sâu sắc hơn mối quan hệ trong các lĩnh vực như đối ngoại.
Và hợp tác kinh tế xã hội, thương mại, giáo dục và khoa học.
Hai thủ tướng cũng đã thảo luận về các vấn đề quốc tế và khu vực hai bên cùng quan tâm.
Trong bối cảnh trước thềm hội nghị cấp cao ASEM lần thứ 12 tại Bruxelles từ ngày 18 đến ngày 19 tháng 10 năm 2015.
Hai thủ tướng tái khẳng định sự phối hợp chặt chẽ giữa hai bên trong hợp tác tại ASEM.
Hai thủ tướng khẳng định vai trò trung tâm của Liên Hợp Quốc vì hòa bình, an ninh quốc tế và phát triển bền vững.
Hai nhà lãnh đạo khẳng định gắn bó với hiến chương của Liên Hợp Quốc và nhất trí tiếp tục những nỗ lực chung.
Nhằm thúc đẩy chủ nghĩa đa phương hiệu quả dựa trên sự tôn trọng lẫn nhau, bình đẳng và công bằng.
Hai thủ tướng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc thúc đẩy và bảo vệ quyền con người và các quyền tự do cơ bản.
Phù hợp với Hiến chương Liên Hợp Quốc, tuyên ngôn về quyền con người và cam kết quốc tế mà hai bên đã tham gia.
Việt Nam chúc mừng Bỉ được bầu là thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, nhiệm kỳ 2000.
Bỉ tái khẳng định ủng hộ Việt Nam là thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, nhiệm kỳ 2000.
Hai bên cam kết thúc đẩy hợp tác trong các khuôn khổ đa phương.
Hai thủ tướng khẳng định cần duy trì thường xuyên.
Trao đổi đoàn và tiếp xúc ở tất cả các cấp.
Hai bên nhắc lại tầm quan trọng tổ chức họp định kỳ các cơ chế tham vấn như Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Bỉ về hợp tác kinh tế.
Hai bên đang tích cực phối hợp triển khai các kết quả đã đạt được tại khóa họp thứ tư của Ủy ban hỗn hợp đã diễn ra vào tháng 11 năm 2017 tại Việt Nam.
Và chuẩn bị tốt cho kỳ họp lần thứ 5 dự kiến sẽ diễn ra vào năm 2019 tại Bỉ.
Hai thủ tướng hoan nghênh việc ký bản ghi nhớ về thiết lập cơ chế tham vấn.
Chính trị giữa Bộ Ngoại giao Việt Nam và Bộ Ngoại giao, Ngoại thương và Hợp tác Phát triển Vương quốc Bỉ.
Kỳ họp đầu tiên sẽ được tổ chức đồng thời với kỳ họp tới của Ủy ban hỗn hợp.
Hai thủ tướng bày tỏ vui mừng trước những tiến triển quan trọng và mong muốn tăng cường hợp tác trong quan hệ kinh tế và thương mại giữa hai nước.
Tạo môi trường an toàn, công bằng và thuận lợi cho doanh nghiệp hai nước kết nối đối tác, đầu tư và trao đổi.
Đặc biệt trong các lĩnh vực mà hai nước có thế mạnh và tiềm năng như hậu cần cảng biển và vận tải biển, công nghệ môi trường và năng lượng tái tạo.
Hai bên khẳng định tầm quan trọng của việc thúc đẩy thương mại và đầu tư giữa Việt Nam và Bỉ trong khuôn khổ Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Và bày tỏ mong muốn EVFTA sẽ được ký kết và phê chuẩn trong thời gian sớm nhất.
Hai bên đặc biệt nhấn mạnh tầm quan trọng của chương trình phát triển bền vững là lĩnh vực mà Bỉ đã có bề dày.
Kinh nghiệm trong hợp tác với Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn chính quyền Bỉ về sự hỗ trợ và giúp đỡ dành cho Việt Nam trong 41 năm qua.
Thông qua hợp tác phát triển, đánh giá cao việc triển khai hiệu quả các chương trình hợp tác định hướng và các chương trình dự án.
Trong khuôn khổ Annabelle và Finexpo cũng như thông qua các tổ chức phi chính phủ.
Hai thủ tướng nhất trí trong thời gian tới cùng nghiên cứu các mô hình hợp tác mới, mở rộng sang nhiều lĩnh vực khác.
Và giữa nhiều đối tác đa dạng hơn, như hợp tác trực tiếp giữa các trường đại học, viện nghiên cứu và hợp tác vùng.
Hai thủ tướng hoan nghênh các nỗ lực nhằm tạo ra khuôn khổ mới về việc tài trợ ưu đãi các dự án hợp tác phát triển.
Nhận thấy lĩnh vực nông nghiệp là mảng hợp tác phong phú, đa dạng và đầy tiềm năng.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí ủng hộ sự tham gia của các đối tác của hai bên, cấp liên bang và cấp vùng, trường đại học.
Trung tâm nghiên cứu, các tổ chức cá nhân trong việc soạn thảo và triển khai mối quan hệ đối tác đa dạng.
Hai thủ tướng hoan nghênh việc ký hiệp định đối tác chiến lược trong lĩnh vực nông nghiệp.
Trên tinh thần đó, hai thủ tướng hoan nghênh bản ghi nhớ về hợp tác nâng cao năng lực.
Vệ sinh an toàn thực phẩm giữa Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Với cơ quan liên bang về an toàn thực phẩm Bỉ được ký nhân dịp chuyến thăm này.
Hai nhà lãnh đạo hoan nghênh sự hợp tác và các kết quả thiết thực trong lĩnh vực nghiên cứu khoa học giữa hai nước.
Những chương trình nghiên cứu và dự án được triển khai giữa cơ quan định hướng chính sách nghiên cứu của Bỉ.
Belspo với các đối tác Việt Nam và thông qua hợp tác đại học.
Phía Bỉ khẳng định mong muốn tăng cường quan hệ hợp tác này, đặc biệt thông qua sự ủng hộ của chính quyền liên bang.
Đối với các kế hoạch 5 năm của cơ quan nghiên cứu và đào tạo đại học.
Và Hội đồng Liên trưởng Đại học vùng Flanders và Viện Y học nhiệt đới Anvers.
Hai thủ tướng bày tỏ quan tâm về dự án thành lập trường Đại học châu Âu về quản lý tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Trường đại học này sẽ dựa vào kết quả 23 năm hợp tác đào tạo quản lý của trường Kinh doanh Quản trị và Kinh tế Solvay.
Hai thủ tướng khẳng định hợp tác trong lĩnh vực văn hóa và giáo dục đào tạo giữa hai nước là phong phú và đa dạng.
Thể hiện sức sống trong quan hệ giữa Việt Nam và chính quyền các cộng đồng của Bỉ.
Lãnh đạo hai nước khẳng định tăng cường hợp tác, phối hợp quan điểm tại các diễn đàn đa phương.
Ủng hộ nỗ lực chung của cộng đồng quốc tế nhằm thúc đẩy chủ nghĩa đa phương hiệu quả, tự do hóa thương mại.
Liên kết kinh tế và sự gia nhập của các nước đang phát triển vào nền kinh tế thế giới.
Với vai trò của Việt Nam trong Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN và của Bỉ trong Liên minh châu Âu EU.
Việt Nam và Bỉ cùng nỗ lực để thúc đẩy những cam kết của EU với khu vực thông qua các tiến trình do ASEAN dẫn dắt.
Đồng thời hoan nghênh sự phát triển tích cực trong quan hệ EU ASEAN.
Việt Nam và Bỉ sẽ cùng phối hợp để tăng cường quan hệ giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
Đặc biệt trong khuôn khổ triển khai Hiệp định Đối tác và Hợp tác PCA.
Hai bên ủng hộ những nỗ lực xây dựng cộng đồng ASEAN vững mạnh, thịnh vượng và thượng tôn pháp luật.
Khẳng định vai trò tích cực của ASEAN trong thúc đẩy hợp tác quốc tế.
Trong đó có hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn tự do hàng hải và hàng không trên biển.
Cũng như giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình phù hợp với luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước Luật Biển năm 1982.
Hai bên tái khẳng định ủng hộ nỗ lực của ASEAN và của Trung Quốc trong việc thực hiện đầy đủ và hiệu quả.
Tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC.
Và sớm thông qua Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC hiệu quả, phù hợp với luật pháp của quốc tế.
Hai thủ tướng bày tỏ tin tưởng những kết quả tích cực trong chuyến thăm sẽ mở ra một giai đoạn phát triển mới.
Trong quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Bỉ.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trân trọng mời Thủ tướng Bỉ thăm Việt Nam vào thời gian thích hợp.
Thủ tướng Charles Michel đã vui vẻ nhận lời.
Hết tuyên bố chung.